Cần phải nhắc lại là nội dung chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu mọi người dân ở trong nhà, chỉ được ra ngoài trong các trường hợp khẩn cấp như là cấp cứu, mua thuốc men, mua lương thực thực phẩm.
Thế nhưng trong vài ngày trở lại đây, ghi nhận tại thủ đô Hà Nội thì nhiều người dân vẫn thờ ơ với quy định này.
Và ra đường đông đúc như chưa hề có lệnh giãn cách xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Đường phố bắt đầu có sự đông đúc trở lại, thậm chí có người còn không đeo khẩu trang. Việc cách ly xã hội được thực hiện một cách chủ quan.
Và như vậy thì người ta sẽ không bị lây bệnh.
Và trong một cái thời gian nhất định, ví dụ như khoảng 14 ngày.
Thì cái mầm bệnh của trong cái đối tượng mắc bệnh nó không còn cái khả năng để mà lan truyền nữa.
Thì chúng ta sẽ giải quyết được cái việc mà dập dịch.
Không chỉ Việt Nam, thực tế nhiều nước trên thế giới đã áp dụng cách ly xã hội để cố gắng kiểm soát dịch COVID-19.
Đến nay thì đây cũng là biện pháp hữu hiệu nhất để nhằm cho dịch.
Không lây lan ra cộng đồng.
Ta nhìn thấy ở các nước châu Âu, ở Mỹ đúng không ạ?
Thì cái việc giãn cách xã hội sau một số lượng ngày nhất định.
Thì những cái trường hợp mà chót đã nhiễm rồi.
Nó có thể tiếp tục, nó vẫn còn biểu hiện trong những ngày sau đấy.
Ở Việt Nam thực tế là cũng không phải quá nhiều những cái trường hợp mà nhiễm không triệu chứng.
Hoặc là nhiễm mà chúng ta không biết nguồn lây nó nhiều ở cộng đồng.
Và cái việc giãn cách xã hội này giúp chúng ta xóa đi toàn bộ những cái trường hợp đấy.
Nếu mọi người không tuân thủ.
Thì cũng không.
Thể đảm bảo được rằng trong vài ngày tới chúng ta còn ca bệnh hay không.
Việc chủ quan không tuân thủ của một số bộ phận người dân trong thực hiện cách ly xã hội.
Không chỉ khiến cho dịch trở nên khó lường.
Mà có thể làm cho mọi công sức của chúng ta trở nên vô nghĩa.